Ngũ trò Viên Khê là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia. Đây là niềm vui của nhân dân Thanh Hóa nói chung và nhiều nghệ nhân nói riêng đã miệt mài giữ lửa cho loại hình văn hóa này trong một thời gian dài.
Ngũ trò Viên Khê hay dân ca dân vũ Đông Anh bắt nguồn tại xã Đông Anh, huyện Sóc Sơn. Đây là hệ thống trò diễn xướng kèm các bài dân ca, điệu múa phản ánh đời sống sinh hoạt, tâm tư tình cảm, kinh nghiệm sản xuất, văn hóa ứng xử của người nông dân Việt Nam xưa kia.
Ngũ trò Viên Khê được xếp vào các hình thức diễn xướng dân gian tiêu biểu của xứ Thanh cùng với tổ chức hò sông Mã và trò Xuân Phả.
Việc công nhận ngũ trò Viên Khê là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia không những thể hiện sự tôn vinh mà còn mở ra cơ hội để bảo tồn và phát huy giá trị loại hình văn hóa dân gian này.
Mới đây, Liên hoan ảnh nghệ thuật Hà Nội lần thứ 49 đã được tổ chức.
Chương trình nhằm chào mừng kỷ niệm 65 năm ngày giải phóng thủ đô mùng 10 tháng 10.
Đây là cuộc thi được tổ chức hàng năm dành cho hội viên Hội nhiếp ảnh nghệ thuật Hà Nội nhằm khuyến khích và tìm kiếm những sáng tạo nhiếp ảnh xuất sắc về Hà Nội và các vấn đề liên quan đến cuộc sống.
Ban tổ chức triển lãm ảnh nghệ thuật lần thứ 49 đã nhận được 1.900 tác phẩm ảnh của 320 tác giả.
Qua đó, hội đồng giám khảo đã chọn được 122 tác phẩm dự trưng bày triển lãm.
Nét nổi bật của triển lãm lần này là đã phản ánh đời sống văn hóa tinh thần của nhân dân thủ đô trong việc giữ gìn và phát huy bản sắc văn hóa dân tộc, xây dựng con người văn minh, thanh lịch trong giai đoạn hiện nay.
Tại Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam đang diễn ra triển lãm ảnh Mexico Việt Nam, nơi hội tụ những ánh mắt.
Triển lãm do Đại sứ quán Mexico tại Việt Nam và Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam phối hợp tổ chức.
Với mong muốn tôn vinh tình hữu nghị và sự hiểu biết lẫn nhau giữa hai nước.
Chương trình giới thiệu tới công chúng 72 tác phẩm nhiếp ảnh của ba nhiếp ảnh gia người Mexico và ba nhiếp ảnh gia người Việt Nam.
Mexico Việt Nam, nơi hội tụ những ánh mắt giúp công chúng cảm nhận vẻ đẹp của cảnh sắc thiên nhiên, con người và những đặc trưng văn hóa của hai quốc gia.
Cũng như mối quan hệ gắn bó hữu nghị giữa hai nước.
Với các bộ sưu tập ảnh màu và đen trắng, triển lãm minh chứng cho một cuộc gặp gỡ, thể hiện sự giao thoa trong cuộc sống thường nhật của hai đất nước.
Minh họa những điểm chung của xã hội, hai nền văn hóa cách xa nhau hàng ngàn dặm.
Song song với sự phát triển của Hà Nội, con người ta lại có xu hướng hoài cổ hơn, hay nhớ về những thứ đã cũ, đã qua.
Những tác phẩm về thời bao cấp ngày càng xuất hiện nhiều hơn.
Mũ Rơm và Tem Phiếu là một trong những cuốn sách như thế.
Có nhiều điều xưa cũ về Hà Nội bị chê là nhàm chán.
Thì qua từng câu chữ của Hà Nội, Mũ Rơm và Tem Phiếu.
Tác giả Trung Sĩ đã mở ra cho người đọc cả một cánh cửa đến với Hà Nội rất khác.
Hà Nội vẫn đong đầy lòng người, nhưng Hà Nội vất vả hơn, khó nhọc hơn và cũng nhiều điều vương vấn hơn.
Tác giả Trung Sĩ tên thật là Xuân Tùng, sinh năm 1900.
Trước Hà Nội, Mũ Rơm và Tem Phiếu.
Ông đã xuất bản cuốn Chuyện lính Tây Nam.
Hà Nội, Mũ Rơm và Tem Phiếu là cuốn hồi ký ghi lại những kỷ niệm của tác giả Trung Sĩ.
Từ khi còn là một cậu bé, chứng kiến đất nước chuyển mình qua từng giai đoạn, từng cột mốc.
Bằng giọng văn chân chất, trào phúng của mình, tác giả gom góp lại ký ức của một cậu bé Hà Nội cũ.
Viết lại những khó khăn, gian khổ của ngày đi sơ tán, niềm hạnh phúc với chiếc mũ rơm.
Nỗi khó hiểu cho những chiếc tem phiếu và những người lạ đến ở nhà mình.
Thành phố từng vất vả, ngây thơ và ấu trĩ bởi những sai lầm nhưng vẫn lấp lánh tình người.
Dù xung quanh còn nhiều nỗi lo toan, hoài nghi, trăn trở về thế sự. Ai cũng có một quê hương, có thể là thành thị, có thể ở thôn quê. Hà Nội thì là nơi tôi sinh ra và lớn lên. Với tình yêu Hà Nội, với tình yêu quê hương mình cho nên tôi đã viết cuốn sách này. Tôi chỉ muốn nói rằng chúng ta sống ở trên một quê hương, quê hương đấy có thể là nghèo khó, quê hương đấy có thể là còn thiếu thốn, nhưng chúng
Ta hãy sống và hãy yêu lấy quê hương mình. Trên từng trang viết, Hà Nội của Trung Sĩ hiện ra không lấp lánh hoa lệ hay lãng mạn tình tứ.
Có một Hà Nội khác thật hơn bởi những khó khăn, lầm than cơ cực ngày ấy.
Ở đó, Hà Nội là những ngày sau giải phóng miền Bắc, mọi người trở về từ nơi sơ tán với niềm hân hoan.
Cùng nỗi lo toan xây dựng lại cuộc sống cũ.
Nhưng chẳng lâu sau lại dắt xíu nhau đi sơ tán khỏi các trận địch tái bắn phá.
Đám trẻ ngồi dưới gầm cầu thang ôm đầu sợ hãi, đợi tiếng máy bay địch đã khuất xa.
Người ta viết về Hà Nội thường là những mẩu, những cái đoạn văn, những cái kỷ niệm riêng biệt, nhưng Trung Sĩ lại viết theo cái cách nó gần như là một cuốn tự truyện, có thể gọi là tiểu thuyết cũng được. Hình thành toàn bộ cuộc đời của ông ta, từ cái gốc gác cha, ông bà, cha mẹ, cho đến khi từ cậu bé con lớn lên trưởng thành đi bộ đội và trở về, thì tôi thấy là cái cách viết nó cũng rất là khác biệt.
Viết như này nó cần phải một cái năng lượng rất là lớn, một cái cấu trúc hoàn chỉnh và chặt chẽ.
Tuổi thơ của Trung Sĩ trong Hà Nội, Mũ Rơm và Tem Phiếu quả thật gắn với tem phiếu.
Với phiếu gạo, phiếu dầu, mẹ phải đong đếm từng chút một.
Với mũ rơm tránh đạn khi về quê sơ tán, cũng là chiếc mũ rơm hôm qua vẫn thấy bạn cùng bàn mình đội.
Mà hôm nay đã nghe tin.
Nó dẫm phải mìn sẽ không về nữa.
Tuổi thơ của trung sĩ trong cuốn hồi ký được kể lại bằng một giọng bình tĩnh.
Nhưng ẩn chứa bên trong là nỗi đau buồn tiếc nuối cho những năm tháng và phận người ấy.
Vẫn là kết cấu dòng thời gian quen thuộc, tác giả bằng trái tim đong đầy tình yêu với mảnh đất này.
Đã vẽ ra một Hà Nội những năm 70 của thế kỷ trước rất chân thực, rất đẹp.
Chân thực đến nỗi người đọc bất ngờ bật cười bởi sự trào phúng.
Mỉa mai ở trang trước.
Thì ngay trang viết sau lại có thể lắng đọng bởi sự duyên dáng, hóm hỉnh.
Đến kỳ lạ về thời thế và con người khi ấy.
Mới đây, sự kiện Ngày Tây Ninh tại Hà Nội với chủ đề Hương sắc Tây Ninh.
Đã được tổ chức tại vườn hoa tượng đài Lý Thái Tổ.
Sự kiện thể hiện tình cảm, tấm lòng cũng thay lời cảm ơn của tỉnh Tây Ninh.
Gửi đến thành phố Hà Nội, thủ đô ngàn năm văn hiến, thành phố.
Đây cũng là dịp giới thiệu hình ảnh quê hương, con người Tây Ninh thân mến.
Nghĩa tình đến gần hơn với đồng bào thủ đô và cả nước.
Tây Ninh là địa phương giàu tiềm năng với nhiều danh lam thắng cảnh.
Hệ thống di sản văn hóa vật thể, phi vật thể đa dạng và ẩm thực đặc sản phong phú.
Thể hiện bản sắc vùng miền.
Điểm nhấn của sự kiện là chương trình biểu diễn nghệ thuật khai mạc.
Ngày Tây Ninh tại Hà Nội với chủ đề Hương sắc Tây Ninh.
Do Ủy ban Nhân dân tỉnh Tây Ninh phối hợp cùng Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức.
Chương trình thu hút rất đông công chúng thủ đô và du khách tham dự.
Với 14 tiết mục ở nhiều thể loại mang đậm nét văn hóa Tây Ninh.
Chương trình đã thể hiện được nét đẹp của vùng đất Tây Ninh qua những loại hình di sản phi vật thể.
Các tiết mục đặc trưng văn hóa Tây Ninh lôi cuốn khán giả như múa trống chay dăm, đơn ca tài tử.
Đây là năm thứ hai tỉnh Tây.
Tổ chức các hoạt động Ngày Tây Ninh tại Hà Nội.
So với năm 2017 là năm đầu tiên tỉnh Tây Ninh tổ chức cái sự kiện này.
Năm nay thì phải nói là cái quy mô, nội dung chương trình tổ chức các hoạt động nó phong phú hơn, đa dạng hơn.
Chúng tôi cũng mong muốn là thông qua cái sự kiện Ngày Tây Ninh ở Hà Nội.
Sẽ hiệu ứng, góp phần hiệu ứng và làm phong phú thêm các hoạt động lễ hội.
Tại khu vực phố đi bộ Hồ Gươm.
Và đồng thời thì cũng đưa cái hình ảnh của quê hương, con người Tây Ninh đến với thủ đô.
Đến với người dân Hà Nội cũng như du khách.
Cùng với chương trình biểu diễn nghệ thuật với chủ đề Hương sắc Tây Ninh.
Tại lễ khai mạc, chương trình còn diễn ra triển lãm về tỉnh Tây Ninh.
Triển lãm với 60 hình ảnh về thành tựu kinh tế, văn hóa, xã hội của tỉnh Tây Ninh.
Trong những năm gần đây.
Các hình ảnh hợp tác giữa tỉnh Tây Ninh, thành phố Hà Nội trong những năm qua.
Hình ảnh các khu, điểm du lịch, các danh lam thắng cảnh, các di tích lịch sử.
Làng nghề, các lễ hội của tỉnh Tây Ninh giúp người dân thủ đô và du khách.
Sẽ có cái nhìn đa chiều về tỉnh Tây Ninh.
Đặc biệt, khi đến với sự kiện, người dân và du khách trong ngoài nước.
Không thể bỏ qua cơ hội được thưởng thức và tìm hiểu hai loại hình nghệ thuật tiêu biểu.
Của mảnh đất Tây Ninh là đơn ca tài tử và múa trống chay răm ngay tại thủ đô Hà Nội.
Hai loại hình văn hóa phi vật thể này có ý nghĩa rất quan trọng trong.
Đời sống tinh thần của người dân nơi đây.
Đơn ca tài tử là dòng nhạc dân tộc của Việt Nam.
Đã được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể.
Đây là loại hình nghệ thuật của đàn và ca do những người bình dân.
Thanh niên nam nữ nông thôn Nam Bộ hát ca sau những giờ lao động.
Đờn ca tài tử xuất hiện hơn 100 năm trước, là loại hình diễn tấu có ban nhạc.
Gồm bốn loại là đàn kìm, đàn cò, đàn tranh và đàn bầu.
Sau này có cách tân bằng cách thay thế độc huyền cầm bằng cây guitar phím lõm.